Lược đó nó đúng ở cái chỗ là lấy nguồn lực chủ yếu từ dân.
Và bởi vì dân thời nào cũng vậy là cái nguồn lực chính.
Chứ không phải là nguồn lực của nhà nước.
Tuy nhiên là cách để khai thác, để làm cho nguồn lực của dân nó mạnh lên.
Thì chúng ta chưa nêu được cái cách thức.
Thứ hai nữa, một cái nguồn lực rất quan trọng ngoài tiền là cái công nghệ.
Thì cái khoa học công nghệ chúng ta phải nói rất rõ là.
Đối với biển, chúng ta cần nhấn mạnh cái việc tiếp thu, chuyển giao.
Và Việt Nam hóa các công nghệ của nước ngoài để trong cái lĩnh vực khai thác biển.
Mà cái đó tôi nghĩ là cái chuyện hết sức cần thiết.
Vì như nói ở trên, không có công nghệ thích hợp.
Không thể khai thác được tốt cái tiềm năng của biển.
Thực ra kinh tế biển là một phạm trù rộng.
Và đây là một sự liên kết giữa các ngành với các lĩnh vực có liên quan đến biển.
Và thưa Phó Giáo sư.
Theo quan điểm của ông thì nhận thức về kinh tế biển của người dân.
Và cho tới cả các cấp lãnh đạo từ cấp trung ương tới các địa phương.
Đã thực sự đúng hay chưa?
Theo tôi thì có lẽ là chúng ta nói đến biển.
Thì cái nhận thức đó từ cấp trung ương đến người dân.
Tôi nghĩ là vẫn còn những cái mặt lệch lạc.
Và như tôi đã đề cập, tức là cái tiếp cận công nghệ là cái tiếp cận nên là xuyên suốt.
Bởi vì khi mà nói đến biển.
Thí dụ như ngành thủy sản, ta chỉ nói đến việc đánh cá thôi.
Việc nuôi cá ở biển rất ít được nói.
và tôi làm ngành thủy sản từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi một đến giờ
Cũng rất nhiều lần đặt vấn đề là cái trồng rong ở biển thôi.
Cái nuôi nhuyễn thể ở biển thôi, chưa nói nuôi cá.
Thì cái tỷ trọng của nó so với đánh cá.
Và những chính sách để chúng ta phát triển ngành đó hết sức là nhỏ bé so với chỉ có khai thác thôi.
Vậy thì cái cách mà anh Dương vừa nói.
Tôi rất đồng ý, tức là với biển chúng ta xem đó là một cánh đồng cần canh tác.
Canh tác biển, tức là chúng ta gọi tắt là nuôi biển.
Chứ không phải là chuyện khai thác, tức là việc hái lượm săn bắn ở biển nữa.
Thì đấy là một nhận thức mà từ trung ương đến người dân.
Vẫn còn là tôi nghĩ là vẫn còn nặng về phía là chúng ta lấy từ biển.
Mà chúng ta như chưa nghĩ đến cách làm giàu cho biển để làm biển nuôi mình.
Theo ước tính, kinh tế biển và vùng ven biển Việt Nam bình quân đạt khoảng 47 đến 48% GDP cả nước.
Đóng góp của các ngành kinh tế diễn ra trên biển chiếm tới 98.
Các ngành kinh tế biển chủ yếu là khai thác dầu khí, hải sản, hàng hải, du lịch biển đảo.
Trong số các nguồn tài nguyên biển thì dầu khí có một tiềm năng lớn với 500.000 km2.
Nằm trong vùng có nguồn năng lượng lớn.
Có thể khai thác mỗi năm tới 20 triệu tấn.
Trữ lượng khí đốt của biển Việt Nam hiện vào khoảng 3.000 tỷ mét khối một năm.
Với hơn 11.000 loài sinh vật cư trú trong hơn 20 kiểu hệ sinh thái điển hình.
Nguồn hải sản của Việt Nam có trữ lượng cá ước tính đạt khoảng 4,2 triệu tấn.
Với ngưỡng khai thác bền vững từ 1,4 tới 1,7 triệu tấn một năm.
Nuôi trồng thủy sản cũng là thế mạnh, đem lại nguồn lợi lớn cho hàng chục triệu cư dân sống ven biển.
Và là nguồn lực để thúc đẩy phát triển kinh tế biển.
Tuy nhiên, theo đánh giá của nhiều chuyên gia.
Tiềm năng và lợi thế về một quốc gia biển của Việt Nam vẫn chưa được khai thác và phát huy đúng mức.
Một trong nhiều nguyên nhân khiến kinh tế biển của Việt Nam chưa phát triển đúng với tiềm năng lại là vấn đề nhận thức.
Theo tôi, tức là trong cái nội hàm kinh tế biển thì trong chiến lược cũng đã đề cập.
Nhưng mà nếu như mà hỏi rằng mọi người đã nhận thức đúng chưa?
Thì có lẽ là cũng chưa thật nhận thức sâu sắc về kinh tế biển.
Chẳng hạn như là vấn đề cơ cấu kinh tế biển.
Cơ cấu kinh tế biển thì chúng ta thấy là lâu nay người ta cứ nghĩ đến biển.
Là nghĩ đến đánh cá, nghĩ đến cái dầu khí.
Nhưng mà nó không chỉ thế.
Thì chúng ta phát triển kinh tế biển gồm kể cả tức là sửa chữa.
Những cái dịch vụ sửa chữa của các cái tàu nước ngoài.
Rồi vấn đề tức là cung cấp dịch vụ cho họ.
Rồi cái kinh tế biển đây gồm cả kinh tế ven biển.
Xây dựng những cái nhà máy, rồi xây dựng những tuyến đường ven biển.
Để chúng ta phát triển dịch vụ cái nghề biển.
Rồi vấn đề tiếp tục là phát triển cái công nghiệp dầu khí.
Rồi vấn đề nữa là ở biển thì có rất nhiều tài nguyên thiên nhiên.
Chúng ta phải đẩy mạnh cái thăm dò tài nguyên dưới đáy biển.
Trước đây chúng ta nghĩ là biển là chỉ có tức là dầu khí.
Nhưng nó lại còn có khí nữa.
Rồi nó có rất nhiều tài nguyên.
Như vậy, hiểu kinh tế biển thì phải hiểu một cách toàn diện đồng bộ.
Và chính vì thế nên là chúng ta phải cơ cấu lại.
Cái kinh tế biển từng lĩnh vực một.
Những năm qua, ngoài tiềm năng và triển vọng khá sáng sủa.
Để trở thành quốc gia biển vững mạnh.
Thực tế Việt Nam chưa làm được gì nhiều.
Những vướng mắc và nguyên nhân được cho là từ nhiều phía.
Việc phối hợp giữa cán bộ, ngành chức năng liên quan.
Để xây dựng một quy hoạch tổng thể về sử dụng biển đảo còn thiếu sự thống nhất.
Nhà nước cũng chưa có chính sách phù hợp.
Để xây dựng một quy hoạch tổng thể, đồng bộ.
Quy hoạch một cách tổng thể.
Cái hệ thống, cái cơ sở hạ tầng ven biển.
Để phục vụ cho kinh tế biển phải thật đồng bộ, phải thật bài bản.
Mà cái đó mà muốn phát triển được.
Mà hiện nay chúng ta đã có 17 khu kinh tế biển rồi.
Thực ra mà nói đánh giá là cũng khá tiến bộ.
Nhưng mà thực ra mà nói cái kết nối của nó với kinh tế đất liền.
Vì các tỉnh, các khu kinh tế trọng điểm là chưa mạnh.
Việc trình Trung ương xem xét.
Ban hành nghị quyết mới về chiến lược kinh tế biển Việt Nam.
Là hết sức quan trọng và cần thiết.
Không chỉ xuất phát từ thực tế nghị quyết số 09.
Giới hạn thời gian đến năm hai nghìn.
Mà còn do nhiều lý do khách quan, chủ quan khác.
Như tình hình quốc tế, khu vực và trong nước.
Đã và đang có nhiều thay đổi, đòi hỏi phải có sự bổ sung.
Phát triển về quan điểm và điều chỉnh về mục tiêu cụ thể.
Định hướng phát triển một số ngành, lĩnh vực kinh tế biển.
Đây là một trong những nội dung quan trọng.
Đã được đề cập tại Hội nghị Trung ương 8.
Cách đây hơn 10 năm, vào năm 2007.
Thì chúng ta cũng có nghị quyết 09 NQTU về chiến lược biển Việt Nam.
Đến năm 2020 và đã xác định mục tiêu nước ta.
Là phải thành nước quốc gia mạnh về biển.
Thưa tiến sĩ, đến thời điểm này.
Việt Nam đã đạt được mục tiêu đó chưa?
Tôi nghĩ là kết quả đạt cái mục tiêu đó còn rất khiêm tốn.
Khiêm tốn ở nhiều góc độ.
Thứ nhất về cái ngay cái hành lang.
Pháp lý để đảm bảo cái việc phát triển đó.
Chúng ta cũng còn thiếu, yếu chưa đủ.
Cái thứ hai là nếu mà đạt được kết quả.
Chúng ta phải nói là các cái vùng biển.
Thì cũng đã thu hút được một số cái đầu tư.
Kinh tế thu nhập của những người dân vùng ven biển.
Cũng đã có nâng lên.
Rất nhiều cái nhà đầu tư đã vào.
Và đặc biệt chúng ta có 125 bãi biển.
Thì ít nhất có 20 bãi biển đạt tiêu chuẩn quốc tế, đúng không ạ?
Nó có 6 bãi biển là đẹp.
Tôi nói là 20 quốc tế cũng đã thu hút được.
Nhưng mà thực tế là có mấy cái.
Một số cái lĩnh vực còn rất yếu và kém theo tôi nghĩ.
Thứ nhất, ví dụ như phó giáo sư vừa nói.
Vấn đề nuôi trồng hải sản.
Nuôi trồng kết hợp với khai thác.
Nuôi trồng và khai thác phải đi đôi với nhau.
Thứ hai, một số lĩnh vực dịch vụ đóng tàu.
Chúng ta cũng chưa đạt được kết quả.
Ví dụ một số lĩnh vực nữa như là cái cầu cảng.
Chúng ta cũng chưa có một cầu cảng nào lớn.
Ví dụ đầu tư cho du lịch hay là lớn đẹp.
Thực sự tầm cỡ để du lịch hoặc là vận tải hàng hóa.
Hoặc là một số cái lĩnh vực nữa, ví dụ như là công nghệ khai thác.
Dầu khí cũng còn có nhiều cái chúng ta phải bất cập.
Chúng ta cũng thấy là về chiến lược chúng ta đã có.
Đã có từ cách đây hơn 10 năm.
Đã có nghị quyết chỉ đạo rất cụ thể.
Tuy nhiên, các ngành nghề phát triển liên quan đến kinh tế biển.
Thì lại manh mún và mỗi ngành là mạnh.
Ngành nào ngành đó phát triển.
Và nhiều khi các ngành lại còn cạnh tranh nhau.
Trên cùng một vùng biển, đúng không ạ?
Thưa tiến sĩ, quan điểm của ông như thế nào?
Về vấn đề dường như là rất bất cập.
Đối với chiến lược biển này?
Tôi nghĩ là bây giờ cơ quan quản lý chung nhà nước.
Là Tổng cục Biển đảo.
Thì có lẽ như phó giáo sư có cái đề xuất.
Thì chúng ta cũng phải nghiên cứu lại.
Việc thành lập về cái bộ về biển.
Bởi vì chúng ta là.
Có trên dưới 1 triệu km vuông về biển.
Mà chúng ta có bờ biển dài.
Thì trong hiện nay theo số liệu chưa chính xác.
Tôi tính khoảng 15 bộ ban ngành.
Cùng quản lý biển.
cho nên sự trồng tráo là một cái chuyện rất đương nhiên
Đấy, và các ngành nghề lại không phối hợp với nhau.
Ví dụ mạnh của người ta là.
Ví dụ du lịch của chúng ta là một cái mạnh.
Thế mạnh rất lớn mà tại sao chúng ta chưa phát huy được?
Cái thứ hai là.
Cái nhận thức của người dân về cái biển.
Thì như lúc nãy tôi vẫn nói rằng là.
Vẫn chủ yếu về khai thác.
Chứ chưa nghĩ đến cái việc là.
Khai thác kết hợp với nuôi trồng.
Và các ngành ngành nghề đó vì như thế.
Nghĩ đến khai thác được đến đâu, chúng ta dùng đến đó.
Cho nên không nghĩ đến việc là trồng trọt để.
Để phát triển bền vững cho nên rất khó.
Và tôi cho rằng là.
Nhiều người vẫn cho là cái biển là cái.
Cái món quà cuối cùng của thiên nhiên.
Ban tặng cho loài người.
Mà cứ nghĩ như thế là khai thác biển không bao giờ hết.
Cái đó là nhận thức là sai lầm.
Chính vì thế là một trong nguyên nhân nhận thức.
Thưa Phó Giáo sư, thế còn yếu tố kinh tế biển?
Gắn liền với lại đảm bảo quốc phòng an ninh.
thì chúng ta cần được nhìn nhận như thế nào
Đã hiệu quả chưa?
Tôi nghĩ là cái hai bộ phận đó.
Mặc dù đã có sự phối hợp nhất định.
Nhưng vẫn còn rất rời rạc.
Khi chúng ta nói quốc phòng an ninh.
Chúng ta nói đó là việc của lực lượng quốc phòng.
Mặc dù chúng ta.
Lực lượng dân quân, chúng ta có dân.
Tôi nghĩ là trên cái tiếp cận mới ấy,
Tất cả mọi.
Hoạt động trên biển phải bao gồm.
Cả mặt kinh tế và mặt quốc phòng nữa.
Cái đấy nó nhuyễn vào nhau.
Thành một cái chỉnh thể.
Dựa trên cái nền chính sách được điều hành chung.
Tôi nghĩ là nếu cái bộ kinh tế biển hay.
Bộ Phát triển Kinh tế Biển ra đời.
Dứt khoát phải bao gồm cái yếu tố về quốc phòng an ninh.
Hải quân làm kinh tế.
Cảnh sát biển bảo vệ cho cái việc.
Làm kinh tế đó mà nó được tiến hành.
Rất là an toàn.
Và những người dân.
Làm kinh tế thì cũng đồng thời là những.
Những người mà thực sự.
Là bảo vệ cái chủ quyền an ninh.
Và chúng ta phải có phương thức.
Để hiện thực hóa.
Cái điều đó, cái mong muốn đó.
Chứ không phải chỉ là.
Chiến lược chính sách tôi nghĩ là.
Một trong những cái chuyện mà.
Khiến cho cái chiến lược.
Năm 2007 chưa được thành hiện thực.
Ở cái mức mà chúng ta mong muốn.
Đó là giải pháp.
Chúng ta còn quá nghèo nàn.
Quá ít ỏi và quá bất cập.
So với yêu cầu thực tiễn.
Vâng, thưa tiến sĩ, theo tiến sĩ thì.
Để mà thực hiện được những cái.
Vấn đề mà như giáo sư vừa mới chia sẻ.
Thì có cần phải có một cái chiến lược tổng thể không?
Theo tôi nghĩ là.
Cái nghị quyết Trung ương 8 là.
Ra đời rồi.
Cũng sắp phổ biến học tập.
Trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Thì sau cái nghị quyết này chắc chắn sẽ phải có.
Một cái chiến lược tổng thể.
Trước kia thì nghị quyết Trung ương.
Khóa 10 chỉ nói chúng ta.
Làm giàu từ biển, mạnh lên từ biển.
Nhưng mà Trung ương 8 sẽ thêm ngoài hai câu đó.
Làm giàu từ biển, mạnh lên từ biển và.
Dựa vào biển, tiến ra biển.
Tiến ra biển.
Nó rất quan trọng câu đó.
Thì có lẽ là đây là một cái tầm nhìn chiến lược của Đảng và nhà nước ta.
Chúng ta phải có một chiến lược cụ thể.
Và liên quan đến.
Quốc phòng an ninh như Phó giáo sư vừa nói.
Thì là chúng ta.
Quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân.
Ở ngoài biển có bảo vệ thì lực lượng hải quân.
Cảnh sát biển cũng chỉ là lực lượng.
Nòng cốt mà thôi, mà chủ yếu vẫn là người dân.
Vì vậy nên phải làm sao để người dân ra biển vừa khai thác, đánh bắt, trồng trọt.
Và cùng với lực lượng.
Nòng cốt để bảo vệ biển, cái đó mới là quan trọng.
Vùng biển Kiên Giang với diện tích.
Khoảng 63.000 km2.
Bờ biển dài trên 200 km.
Cùng 143 đảo.
Từ khi triển khai nghị quyết của Trung ương.
Cùng chương trình của tỉnh ủy về.
Phát triển kinh tế biển đảo.
Kiên Giang đã có nhiều giải pháp.
Nhằm hoàn thiện tái cơ cấu nền kinh tế biển.
Tập trung vào các ngành có lợi thế.
Như thủy sản, vận tải biển, dịch vụ.
Nghề cá, công nghiệp chế biến thủy sản.
Và đặc biệt là du lịch.
Đảo Phú Quốc vốn được.
Mệnh danh là hòn đảo ngọc trên vùng biển.
Tây Nam của Tổ quốc với
Đảo lớn nhỏ, diện tích tự nhiên.
Gần 600 km vuông.
Điểm nhấn nổi bật trong chiến lược phát triển.
Của Phú Quốc là tập trung nguồn lực.
Đầu tư mạnh hạ tầng giao thông.
Tạo kết nối liên thông với các trung tâm.
Đô thị lớn trong nước và một số quốc gia.
Trên thế giới qua đường hàng không.
Và đường biển.
Theo Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Quốc.
Đến nay địa phương đã thu hút.
Dự án đầu tư với diện tích 10.
Vào đảo Phú Quốc. Trong đó có
hai trăm bốn mươi chín dự án được cấp giấy chứng nhận
Đăng ký đầu tư, quyết định.
Chủ trương đầu tư, tổng diện tích hơn 9.000.
Hectare. Tổng vốn đầu tư.
Đăng ký gần 270.500 tỷ đồng.
Còn lại 30 dự án.
Đang hoàn thiện thủ tục đăng ký đầu tư.
Hiện đã có 36 dự án đi vào hoạt động.
Tổng số vốn đầu tư.
Là 14.750 tỷ đồng.
Dự án đang triển khai xây dựng.
Tổng số vốn đầu tư.

Các dự án còn lại đang hoàn thiện.
Các thủ tục đầu tư.
Xây dựng cái chiến lược của phát triển Phú Quốc.
Cho Phú Quốc.
Không phải là cho Kiên Giang.
Không phải là cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mà xác định là cái chiến lược phát triển.
Của đảo Phú Quốc là cho quốc gia.
Và mang tầm khu vực và quốc tế.
Nếu như được sự quan tâm của Trung ương.
Cùng với cái chiến lược phát triển đúng đắn.
Thì tôi nghĩ rằng.
Phú Quốc chúng ta không thua kém gì.
Một số cái điểm đến trong khu vực.
Ví dụ như là Bali của Indo hay là Phuket của Thái Lan.
Thậm chí chúng ta còn hơn hẳn họ.
Bởi vì cái vị trí địa lý.
Bởi vì cái tiềm năng lợi thế.
Bởi vì cái điều kiện khí hậu.
Bởi vì cái điều kiện phát triển kinh tế.
Của phía biển Tây Nam của Tổ quốc.
Thì có lẽ là chúng ta cũng có thể là hơn.
từ năm hai nghìn mười hai
Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc được khánh thành.
Với tổng mức đầu tư hơn 3.000 tỷ đồng.
Do Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
ACV đầu tư.
Cùng với đó, giao thông đường thủy, đường bộ.
Cũng được đầu tư giúp cho người và phương tiện.
Đi lại thuận lợi, an toàn.
Đặc biệt, tuyến điện lưới quốc gia.
Kv Hà Kiên Phú Quốc.
Có tổng mức đầu tư 2.336 tỷ đồng.
hoàn thành vào năm hai nghìn mười bốn
Đã tạo nên cú hích mạnh mẽ.
Cho các nhà đầu tư.
Khi quyết định chọn Phú Quốc.
Với sự bứt phá về đầu tư hạ.
Tầng, Phú Quốc đã trở thành.
Điểm nóng lần đầu tiên xuất hiện.
Trên bản đồ thị trường nghỉ dưỡng ven biển.
Là một cái địa điểm.
Phù hợp nhất với lại đặc khu kinh tế.
Thứ nhất, đấy là một cái hòn đảo rất là lớn.
Về diện tích.
Thì có khi nó cũng tương đương với lại Singapore.
Và nằm ở phía cực nam của đất nước.
Ngoài ra thì.
Rất là hay là Phú Quốc.
Còn giữ được rất là nhiều.
Cái vẻ hoang sơ của mình.
Và đấy là một cái điều kiện lý tưởng.
Và tôi nghĩ là khi mà chúng ta đầu tư.
Một cách có bài bản.
Có quy hoạch rất là chặt chẽ.
Thì Phú Quốc hoàn toàn có tiềm năng.
Để trở thành những cái điểm du lịch nổi tiếng ở Đông Nam.
Giống như là những cái điểm ở Đông Nam Á.
Phuket của Thái Lan.
Mới đây nhất vào tháng 9 năm nay.
CNN đã chỉ ra 5 địa điểm du lịch.
Cực kỳ đặc sắc.
và đáng đến một lần trong đời.
Của châu Á Thái Bình Dương trong mùa thu, đó là Thành Đô.
Của Trung Quốc, Fukuoka của Nhật Bản.
Đảo Jeju của Hàn Quốc.
Perth của Australia.
Và Phú Quốc của Việt Nam.
Hiện tỉnh Kiên Giang đang tập trung phát triển Phú Quốc nhanh.
Đồng bộ, xây dựng Phú Quốc.
Trở thành đặc khu kinh tế.
Tạo cực tăng trưởng và tác động lan tỏa.
Đến các vùng khác trong tỉnh.
Chúng tôi cũng đã đầu tư quyết liệt.
Chính phủ cũng có chủ trương.
Đầu tư cho quyết liệt.
Hạ tầng du lịch cho Phú Quốc.
Chúng tôi sử dụng.
Tất cả những cái cơ chế.
Tất cả những cái chính sách mà ưu đãi nhất.
Để cho các nhà đầu tư.
Về du lịch, đẩy mạnh cái đầu tư.
Và Phú Quốc.
Có thể thấy chủ trương thay đổi để đón đầu.
Làn sóng đầu tư mà tỉnh Kiên Giang.
Đã thực hiện trong thời gian qua.
Mang lại hiệu quả vô cùng to lớn.
Từ một hòn đảo với vẻ đẹp nguyên sơ.
Phú Quốc đang thay da đổi thịt từng ngày.
Với lợi thế thiên nhiên ưu ái.
Chiến lược đầu tư cơ sở hạ tầng.
Bài bản cùng chủ trương xây dựng.
Mô hình đặc khu kinh tế vào năm 2000.
Những làn sóng đầu tư.
Mạnh mẽ sẽ còn tìm đến.
Với Phú Quốc, với Kiên Giang.
Đây sẽ tiếp tục là đòn bẩy quan trọng.
Để Kiên Giang phát huy tiềm năng.
thế mạnh của địa phương, đẩy mạnh.
Phát triển kinh tế biển.
cách đây hơn mười năm
Chúng ta đã có nghị quyết.
Và tầm nhìn đến năm 2020.
Và hội nghị.
Trung ương 8 khóa 12.
Vừa qua thì.
Đưa ra một cái tầm nhìn là đến năm 2030.
định hướng đến năm hai nghìn bốn mươi năm
Như vậy là tầm nhìn rất là dài hạn.
Thưa tiến sĩ, tiến sĩ nói gì về điểm khác biệt?
Của nghị quyết, những điểm mới.
Trong nghị quyết của Hội nghị Trung ương 8 khóa 12.
Trước người ta chỉ cho cái biển đó.
Là một cái kho báu để chúng ta.
Khai thác thì bây giờ người ta phải.
Có tầm nhìn đây là mảnh đất.
Là thửa ruộng để người dân ta khai thác.
Để phát triển. Thì trong cái.
Tầm nhìn 2030 như.
Tổng Bí thư cũng đã phát biểu trong hôm bế mạc đó.
Chúng ta không phải coi biển chỉ là.
Nơi để khai thác mà là.
Không gian sinh tồn. Biển không chỉ là một nơi.
Cấu thành của toàn bộ cái quốc gia.
Chỉnh thể mà là biển không gian sinh tồn.
Vươn ra biển, dựa vào biển và hướng ra biển.
Cho nên cái tầm nhìn 230 thì.
và tầm nhìn hai nghìn bốn mươi năm
Chúng ta phải có chiến lược lâu dài.
Về biển như thế. Thì đây là.
Cả một vấn đề lớn, thưa phó giáo sư là phải.
Nhìn cái tổng thể. Nhưng theo tôi.
Một số quan điểm lớn nhất là chúng ta.
Thứ nhất là phải hành lang pháp lý.
Là phải làm đầy đủ đã. Cái thứ hai là nhận thức.
Về người dân, nhận thức về dân về biển.
Và thứ ba là trong cái vấn đề này.
Tôi cho là vấn đề là liên quan đến.
Kinh tế và phát triển.
Quốc phòng an ninh kết hợp.
Phát triển kinh tế thì cái sự tranh thủ.
Của quốc tế, của các quốc gia.
Về cả khoa học công nghệ, về cả cái.
Cái thế cái lược.
Trên biển thì rất quan trọng.
Cho nên cái tầm nhìn đó chắc chắn là sau.
Cái nghị quyết này thì nhà nước, chính phủ.
Và rất nhiều cơ quan sẽ có.
Những cái chiến lược cụ thể.
Tôi nghĩ là để thực hiện được nghị quyết.
Thì chắc chắn là phải có một sự phối hợp giữa các ngành.
Các địa phương, các vùng có biển.
Chứ không chỉ đơn thuần là mạnh.
Địa phương nào thì địa phương đó phát triển.
Và thưa Phó Giáo sư, theo quan điểm của giáo sư.
Thì để có một sự liên kết phối hợp.
Chặt chẽ và hiệu quả như thế này thì cần.
Phải làm gì?
Chúng tôi rất vui mừng khi mà.
Hôm khai mạc.
Chúng cũng như là hôm bế mạc.
Thì cái điểm đầu tiên mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nói là cái vấn đề xây dựng.
Chiến lược biển, chiến lược phát triển.
Kinh tế biển thì tôi nghĩ là.
Đấy là một cái quyết tâm chính trị.
Rất lớn của Đảng và.
Dân rất là mừng. Biện pháp.
Thì tôi nghĩ là nó có.
Nhiều mặt như anh Dương đã nói.
Nhưng mà tôi rất mong muốn.
Là có một bộ quản lý không gian biển.
Quản lý cái việc.
Mà sử dụng không gian biển.
Trong đó có cả hoạt động kinh tế.
Hoạt động an ninh quốc phòng.
Và hài hòa với nhau.
Phối hợp chặt chẽ với nhau.
Như là cái mà điều chúng ta mong muốn.
Không có cơ quan quản lý.
Thống nhất đó mà đi theo.
Cái hướng chuyên ngành, đi theo hướng.
Địa phương chúng ta mãi mãi là.
Sẽ bị phân chia nguồn lực.
Và không có.
Cái sức mạnh tổng thể để mà.
Giải quyết cái việc vấn đề.
Phát triển kinh tế biển.
Thưa Phó Giáo sư, ông là người.
Lăn lộn với biển và đã từng đến.
Tất cả các vùng biển của Việt Nam.
Trong cái ngành nghề của mình. Và theo.
Quan điểm của ông thì đâu là điểm yếu?
Và cần phải khắc phục nhanh nhất.
Trong bối cảnh hiện nay, nhất là khi mà.
Bối cảnh địa chính trị, bối cảnh kinh tế.
Bối cảnh về tất cả những cái quan hệ.
Đối ngoại liên quan đến biển.
Có một sự thay đổi rất lớn so với cách đây hơn 10 năm.
Câu hỏi của anh rất khó, bởi vì đây.
Là một bài toán tổng thể mà.
Chúng ta cần thay đổi.
Cả hệ thống chứ không phải là.
Từng người một. Thế thì làm sao?
Để thay đổi cả hệ thống trong.
Từ nhận thức đến hành động thực tiễn.
Đến cái cách chúng ta.
Đề phòng cho những cái rủi ro xảy ra.
Trong bối cảnh mà.
Thế giới của.
Cả trái đất này nó đang biến đổi khí hậu.
Nó đang các cái.
Lực lượng cuồng nộ.
Từ tự nhiên, từ biển vào nó.
Nó tác động ra.
Rất nhiều như những cơn bão.
Thì tôi nghĩ là trả lời câu hỏi đó.
Cần có một sự động não rất lớn.
Và yêu cầu một sự thay đổi.
Về mặt hệ thống.
Tức là hệ thống đây là hệ thống quản lý.
Chúng ta, hệ thống phối hợp chúng ta, hệ thống mà.
Chúng ta cùng nhau làm việc.
Và tôi quay trở lại một điều, tức là.
Cái cách tiếp cận.
Xuất phát từ nhận thức.
Nhận thức đó là bao gồm cả.
Cái giới quan chức.
Dưới lãnh đạo.
Đến người dân.
Và nó thể hiện qua cái hành động.
Hành động của mình là phối hợp với nhau.
Và chúng ta phải làm.
Trên cái nền là.
Lấy cái động từ phối hợp làm cái chính.
Chứ không phải là lấy cái.
Cái việc là ngành này ngành khác.
Địa phương này, người địa phương khác.
Ngoi lên là cái chính.
Thì tôi nghĩ là cái mà.
Cái thiết chế để làm.
Được việc đó là cần có.
Bộ Kinh tế Biển như tôi nói.
Thưa tiến sĩ, như vậy là có lẽ là cái đơn vị mà đang quản lý.
Về biển là hoạt động chưa hiệu quả.
Không phải. Cái hiện nay có Tổng cục Biển đảo.
Biển và đảo cũng đang quản lý.
Nhưng mà tôi nghĩ là ở một cái tầm.
Mà từ xưa nay không phải riêng cái tổng cục đó.
Quản lý về nhà nước thôi, còn có đến 10 năm.
Bộ ban ngành. Tôi thống kê tới 15.
Bộ ngành thì bây giờ cũng không thể.
Nói cụ thể vụ nào được là cùng quản lý.
Các ngành này. Cho nên là tôi nghĩ là.
Trong 10 bộ năm bộ ban ngành nó có một cái.
Dàn nhạc trưởng, có một cái cơ quan.
Đứng ra tổng thể thì rất hiệu quả. Và trong.
Thời gian vừa qua nói thế nhưng mà công tác.
Quản lý biển đảo chúng ta mặc dù là có nhiều.
Cái điều người ta cho là manh mún nhưng vẫn có.
Ít nhiều có những kết quả đáng khích lệ.
Trong cái bối cảnh khu vực thế giới nhiều nước.
Nó nhòm ngó tới cái Biển Đông của chúng ta.
Vâng, và như vậy là.
Trong 10 cơ quan bộ ban ngành cùng liên quan.
Đến biển thì chúng ta nên thống nhất vào một bộ.
Theo quan điểm của giáo sư như thế là.
Vấn đề là chúng ta có.
Cái cách tiếp cận mới trong việc quản lý.
Cái này như tôi nói là.
Quản lý không gian biển.
Không gian đó bao gồm không gian.
Kinh tế, không gian xã hội.
Không gian, môi trường.
Không gian quốc phòng an ninh.
Bao gồm tất cả.
Trong không gian biển đó và cái bộ đó.
Là quản lý công nghiệp biển.
Theo nghĩa đó chứ không phải.
Quản lý chuyên ngành như ngành.
Đóng tàu, ngành thủy sản, ngành.
Khai thác biển, vân vân.
Đấy là cách tiếp cận mới.
Chứ không nhất thiết là phải gộp tất cả vào một.
Trước đây thì anh.
Anh Dương có nói đến cái.
Cái Tổng cục Biển và Hải đảo.
Tôi nghĩ là Tổng cục Biển.
Đảo đặt trong Bộ Tài nguyên Môi trường.
Thì nó chỉ quản lý cái phần tài.
Nguyên môi trường trong biển.
Và hải đảo thôi. Các hoạt động.
Sản xuất, kinh doanh.
Các hoạt động phối hợp, các hoạt động.
Quốc phòng an ninh không nằm trong cái.
Cái đối tượng mà quản lý của nó.
Cho chính vì vậy cho nên là.
Dù là cái tổng cục.
Rất quan trọng nhưng họ.
Muốn làm rất nhiều việc nhưng không làm được.
Vâng. Đó là có vẻ như là.
Sự hạn chế, một sự bất cập trong cái.
Quản lý của nhà nước. Đúng như vậy.
Chúng tôi cũng rất hy vọng là qua chương trình hôm nay thì.
Chúng ta sẽ có một cái ý kiến đóng góp.
Cũng như là cùng kỳ vọng.
Về một chiến lược biển đưa vào thực tế áp dụng.
Phát huy hiệu quả để Việt Nam khai thác.
Được tiềm năng lợi thế biển.
Trân trọng cảm ơn tiến sĩ Trần Quốc Dương.
Và Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hữu Dũng đã tham gia bàn tròn hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Tính chung GDP cả nước, khu vực ven biển.
Để thực hiện một chiến lược biển tổng thể.
Xứng tầm, đúng đắn và phù hợp.
Cần có sự quyết tâm cao của các cấp lãnh đạo.
Quản lý của các ngành và toàn dân.
Bên cạnh đó, cần phải thay đổi cách tư duy.
Về quản lý và khai thác tài nguyên biển.
Cần thực hiện các giải pháp và lộ trình cụ thể hơn.
Đây là cơ sở để phát triển chiến lược biển Việt Nam hiệu quả.
Và hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị, chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 giờ Chủ nhật.
Phát lại lúc 15 h thứ ba, 19 h 15 thứ tư.
và mười h ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân
Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv.vn.
Và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.